Tại Nga, tình hình dịch bệnh COVID-19 cũng đang diễn biến hết sức quan ngại khi hôm qua ghi nhận thêm gần 6.000 ca mắc mới, cao nhất châu Âu.
Những diễn biến trên đã khiến Thủ tướng Nga phải công bố sắc lệnh gia hạn lệnh cấm nhập cảnh đối với người nước ngoài.
Theo Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin, người nước ngoài sẽ không được nhập cảnh vào Nga cho tới khi dịch bệnh trong nước được kiểm soát.
Tuy nhiên, lệnh cấm sẽ không áp dụng với những chuyên gia bảo trì các thiết bị nhập khẩu.
Nhằm hạn chế tác động tiêu cực đối với những công ty sản xuất trang thiết bị phục vụ cho cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Tính đến hết ngày hôm qua, Nga đã có gần 100.000 ca mắc COVID-19 với hơn 970 ca tử vong.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã cảnh báo dịch bệnh ở Nga vẫn chưa đạt đỉnh và ông đã gia hạn các biện pháp phong tỏa trong nước thêm 2 tuần.